Hội nghị Bộ trưởng các nước ASEAN Cộng 3 về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 10 đã khai mạc tại thủ đô Bangkok, Thái Lan.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam làm trưởng đoàn.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ tầm quan trọng của cơ chế hợp tác ASEAN cộng 3 với ba nước Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản.
đã được khẳng định trong suốt 2 thập niên qua, góp phần quan trọng vào hòa bình, an ninh và phát triển của khu vực Đông Á.
Việt Nam hoan nghênh những nỗ lực hỗ trợ của Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản trong suốt thời gian qua với lực lượng thực thi pháp luật các nước ASEAN.
Để hợp tác đi vào chiều sâu và hiệu quả, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bên liên quan tiếp tục triển khai thực hiện chương trình hành động ASEAN cộng 3.
Giai đoạn 2018-2022 về phòng chống khủng bố và tội phạm xuyên quốc gia.
Ngoài ra, Việt Nam đề nghị Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản tiếp tục hỗ trợ đào tạo cho cán bộ thực thi pháp luật trong lĩnh vực tội phạm mạng, tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người cho các nước ASEAN.
Đồng thời ASEAN và ba nước Đông Á cần chủ động tích cực phối hợp đấu tranh với các loại tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia trong khuôn khổ hợp tác song phương, đa phương.